với nội dung cốt lõi là những chuẩn mực đạo đức về hành vi ứng xử trên mạng xã hội theo các chuẩn mực và thông lệ quốc tế là rất cần thiết với tình hình hiện nay. Có những cái tiêu chuẩn đạo đức ở ngoài cuộc sống mình sẽ đưa vào ở trong cái tiêu chuẩn cộng đồng. Ví dụ đối với TikTok thì chúng tôi nghiêm cấm các cái hoạt động nó liên quan đến bạo lực, liên quan đến tình dục, liên quan đến nói xấu người khác, bắt nạt hay là những cái tình cảm.

vì vậy cái việc quản lý mạng xã hội là một điều không phải là đơn giản
đưa ra bộ quy tắc này thì đối với họ bộ quy tắc ứng xử đấy đưa ra hay không đưa ra họ cũng sẽ cố gắng xem

Việc ra đời của những quy tắc ứng xử là cần thiết nhằm hạn chế đến mức thấp nhất những tác động tiêu cực mà mạng xã hội mang lại.
Tuy nhiên, những quy tắc đó cần những nội dung gì để không trùng lặp với những quy chuẩn đạo đức hay những điều luật đã có?
Và làm thế nào để nó đi vào đời sống, để không bị lãng quên, để người dùng biết đến nó và tuân thủ?
Làm theo một cách tự nguyện, coi đó là chỉ dẫn đối với mình trong quá trình sử dụng mạng xã hội.
Là vấn đề mà các cơ quan liên quan cần hướng đến khi ban hành bộ quy tắc ứng xử.
Bản thân cái bộ quy tắc, cái dự thảo của bản quy tắc hiện nay theo tôi nó còn rất là khó nhớ.
Nó dài và nó được phân chia nhiều đối tượng quá.
Rồi nó lại phân chia ra là phải làm, nên làm và được làm.
Nó thực sự là nó chưa cô đọng.
Và nó cũng chưa bao quát.
Có nhiều những cái thì nhiều những điều thì nó lại quá chung chung.
Ví dụ như là hướng dẫn người ta, yêu cầu người ta là cần phải có hành xử chuyên nghiệp.
Và chuẩn mực trên mạng xã hội.
Nhưng thế nào là chuyên nghiệp và thế nào là chuẩn mực thì lại chưa giải thích rõ.
Cho nên để cái bộ quy tắc này đi vào trong thực tiễn và mang tính khả thi và có hiệu quả.
Thì cần phải có nhiều giải pháp.
Trong nhiều trường hợp, mạng xã hội đang chiếm ưu thế so với các phương tiện truyền.
Thông khác trong việc định hướng dư luận xã hội.
Đặc biệt là ở các vấn đề nhạy cảm.
Trong thời gian tới, để tạo sự đồng thuận và bảo đảm chất lượng nội dung.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tiếp tục cung cấp thông tin cho báo chí.
Về nhiệm vụ để truyền thông cho người dân.
Và tổ chức thêm nhiều hội thảo để xin ý kiến, góp ý nhằm sớm hoàn thiện.
Và ban hành bộ quy tắc ứng xử này vào thực tiễn.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.